các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản. Theo kết quả điều tra, vào tháng 5 năm 2019, anh Bùi Duy Toán vay mượn tiền 18 triệu đồng của Mai Đức Quý với lãi suất cao. Sau thời gian đóng lãi, anh Toán không còn khả năng chi trả, bị nhóm của Quý đe dọa đánh đập nên đã trốn khỏi địa phương.
Đến chiều ngày 23 tháng 11 năm 2019, biết được nơi ở trọ của Toán, Quý đã rủ Tuấn mang theo một khẩu súng ngắn, một dao tự chế đến gặp Toán đòi nợ.
Quý và Tuấn dùng dao khống chế đưa nạn nhân vào phòng trọ đánh gây thương tích và uy hiếp tống tiền.
Toán tiếp tục bị các đối tượng khống chế bắt lên xe taxi trở về nhà của Quý để uy hiếp.
Sau khi nhận được đơn cầu cứu của gia đình nạn nhân, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Lê Thanh Tuấn khi đang thực hiện hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Riêng đối tượng Mai Đức Quý khi biết Tuấn bị bắt đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Một nhóm đối tượng đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền vừa bị công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long và công an xã Phước Hậu bắt quả tang.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an bất ngờ ập vào bắt quả tang 7 đối tượng có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Đồng Tháp đang tham gia lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền trong khu đất trống tại xã Phước Hậu, huyện Long Hồ.
Kiểm tra tại hiện trường và trên người các đối tượng thu giữ một bộ lắc tài xỉu, 8 điện thoại di động, 11 xe mô tô và gần 70 triệu đồng. Vụ việc đang được công an huyện Long Hồ tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa phối hợp với Công an huyện Bầu Bàng, Công an huyện Dầu Tiếng bắt giữ đối tượng Nguyễn Trọng Tấn, trú tại thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng để điều tra về hành vi cướp tài sản và hiếp dâm.